Công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Quyền, tên thường gọi là Bình, quê ở Yên Bái, hiện trú tại 417 Nguyễn Thị Định, phường Cát Lái, quận 2 về.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé